Hưởng ứng lời kêu gọi của Chính phủ và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hàng loạt doanh.
Nghiệp chăn nuôi lớn đã giảm giá thịt lợn hơi xuất chuồng về mức 70.000 đồng một kg. Tại các địa.
Phương, giá lợn hơi xuất chuồng tại các trang trại nhỏ lẻ cũng đang có xu hướng giảm mạnh, giá bán.
Dao động quanh mốc 72.000 đến 79.000 đồng một kg lợn hơi tùy loại. Tuy nhiên, theo ghi nhận, giá thịt.
Lợn tại chợ dân sinh và siêu thị vẫn rất cao, chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Cụ thể tại các khu.
Dân sinh ở khu vực quận Hoàng Mai, quận Nam Từ Liêm, giá thịt lợn dao động từ 150.000 đến 200.
Đồng một kg tùy loại. Trong khi đó, tại các hệ thống siêu thị lớn ở Hà Nội, giá thịt dao động từ
Đến 280.000 đồng một kg tùy xuất xứ.